Quý vị, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu.
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

đặc biệt không chỉ chống tham nhũng nhiều tác phẩm báo chí đã nhấn mạnh cả vấn đề tiêu cực

Đặc biệt, không chỉ chống tham nhũng, nhiều tác phẩm báo chí đã nhấn mạnh cả vấn đề tiêu cực.
Những góc khuất được phát hiện và phơi bày qua các tác phẩm báo chí để làm trong sạch môi trường kinh tế xã hội.
đặc biệt không chỉ chống tham nhũng nhiều tác phẩm báo chí để làm trong sạch môi trường kinh tế xã hội
đặc biệt không chỉ chống tham nhũng nhiều tác phẩm báo chí đẹp nhỏ
Có sai phạm trong công việc và từ đó thì chúng tôi cũng có các cái liên hệ cụ thể đến các trường hợp đấy và đưa ra trong cái loạt bài của chúng tôi thì cũng có đưa ra các cái gợi ý, các cái giải pháp.
Mang tính chất là gợi mở thêm để cho các cơ quan chức năng họ có cái tham khảo.
Để từ đó là có cái cụ thể cái chính sách về công tác thi đua khen thưởng thời gian tới được sát hơn.
Đằng sau những tác phẩm là tinh thần lao động đầy trách nhiệm, là sự dấn thân, là bản lĩnh của các nhà báo.
Vượt qua các khó khăn, những cám dỗ về vật chất, thậm chí bị đe dọa cả về tinh thần.
Với quyết tâm đưa ra ánh sáng và công luận những vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Biểu dương các tác phẩm giành giải cao lần này, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đề nghị cần giải pháp tăng cường hơn nữa.
Vai trò sung kích, tiên phong của báo chí trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phải tăng cường phối hợp và đồng hành giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với các cấp, các ngành, các cơ quan báo chí.
Nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền, phát huy mạnh mẽ vai trò.
Trách nhiệm xã hội của đội ngũ những người làm báo trong đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Chú trọng tuyên truyền gương người tốt, việc tốt trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đề cao báo chí giải pháp, báo chí kiến tạo để kịp thời đề xuất kiến nghị những giải pháp.
Nhằm tiếp tục xây dựng, hoàn thiện đồng bộ thể chế về xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Hoàn thiện chính sách pháp luật về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Khắc phục những bất cập, những kẽ hở của chính sách pháp luật, xử lý căn cơ tận gốc, không thể tham nhũng tiêu cực.
Với 1.078 tác phẩm từ 121 cơ quan báo chí ở trung ương và địa phương.
Giải báo chí quốc gia phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư đã tiếp tục khẳng định uy tín, vị thế, sức lan tỏa.
Tác phẩm báo chí xuất sắc được vinh danh với nội dung được thể hiện công phu, sáng tạo, có sức lan tỏa trong xã hội.
Trong khuôn khổ giải báo chí năm nay, hệ thống báo chí Công an Nhân dân đã vinh dự nhận được một giải B, một giải C và hai giải khuyến khích.
Các tác phẩm báo chí Công an Nhân dân tham dự giải đã phản ánh sinh động, trung thực, khách quan trong công cuộc đấu tranh phòng chống giặc tham nhũng.
Với tinh thần lấy dân làm gốc, dựa vào dân và vì nhân dân, củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng, với chính quyền.
Sáng nay tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc.
Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2023. Dự và phát biểu tại lễ khai mạc có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Cùng với hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ của các đoàn về tham dự hội thao lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Hội thao năm nay được Bộ Công an tổ chức tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, diễn ra từ ngày 4 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11 năm 2000.
Với ba môn thi đấu gồm chạy ứng dụng, bơi ứng dụng và bóng bàn, tranh tài ở 48 bộ huy chương.
Tham gia có 116 đoàn với 1.214 vận động viên đến từ các cục nghiệp vụ, viện, trường thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao công tác tham mưu, chuẩn bị của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Công an tỉnh Quảng Bình để tổ chức hội thao theo đúng kế hoạch đề ra.
Nhấn mạnh hội thao là dịp để cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng thể hiện khả năng, bản lĩnh, ý chí chiến đấu, là dịp để đánh giá thực chất kết quả tập luyện thể thao của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua. Trong suốt những thời gian qua luôn được Đảng ủy Công an Trung ương quan trọng. Phong trào này thưa toàn thể các đồng chí thể thao, đồng thời tiếp tục huy chương bạc. Lựa chọn tôn vinh, biểu dương những thành tích trong phong trào thể dục thể thao của toàn lực lượng.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại và phong trào tập luyện thể thao ứng dụng nghiệp vụ để phục vụ công tác chiến đấu, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thượng tướng Trần.

Của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Trong 11 tháng năm 2023, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Bình tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã làm tốt công tác tham mưu với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo, chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó đã chủ động nắm chắc tình hình, bám sát cơ sở, giữ vững an ninh quốc gia, làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa, tư tưởng, an ninh mạng, an ninh kinh tế.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai quyết liệt và đạt những kết quả cao, không để phát sinh tội phạm có tổ chức, băng nhóm tội phạm hình sự.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt cao, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đối với lực lượng công an tỉnh trong thời gian qua.
Đồng thời ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Quảng Bình trong 11 tháng năm 2023 đã đạt được.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an Quảng Bình cần tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng và phải xác định công tác xây dựng Đảng là hết sức quan trọng.
Bên cạnh đó, cũng cần phải thường xuyên kiểm tra, giám sát công tác này để việc xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đạt kết quả cao.
Trước đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ dẫn đầu đoàn công tác Bộ Công an đã đi khảo sát.
Kiểm tra công tác công an tại xã Quang Phú và công an phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trực tiếp kiểm tra nơi công tác, sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an chính quy khi được bố trí về đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn trong thời gian qua.
Và lưu ý mỗi cán bộ chiến sĩ cần có quyết tâm chính trị cao để thực hiện và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng cũng đã tặng quà cho Công an xã Quang Phú và Công an phường Đồng Hải, mỗi đơn vị một bộ máy vi tính.
Thưa quý vị, sôi nổi, dân chủ, các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện.
Đây là cảm nhận chung của cử tri và đại biểu Quốc hội sau phiên chất vấn ngày hôm nay tại nghị trường kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thường xuyên theo dõi các kỳ họp của Quốc hội, ông Vũ Minh Phú.
Cử tri Hà Nội đánh giá cao những điểm mới trong phiên chất vấn kỳ này.
Không khí chất vấn và trả lời chất vấn cho thấy các thành viên chính phủ đã chuẩn bị kỹ lưỡng, nắm chắc các nội dung lĩnh vực mình quản lý.
Trước hết chưa nói đến nội dung thì tôi nói đến không khí chất vấn.
Thì tôi nghĩ là rất là sôi nổi, liên tục và đại biểu hỏi cũng rất là đúng giờ và nội dung đi vào trọng tâm.
Hỏi thẳng bộ trưởng nào, bộ trưởng A, bộ trưởng B.
Còn đối với người trả lời chất vấn như Bộ trưởng Tài chính nhiều nhất, rồi ngân hàng, Bộ Kế hoạch Đầu tư thì trả lời cũng rất là khúc chiết rõ ràng.
Cái gì chưa rõ thì hỏi lại và cùng nhau tranh luận.
Tôi đánh giá rất cao cái phiên chất vấn với trả lời chất vấn ngày hôm nay.
Rõ ràng là qua cái phiên chất vấn như thế này thì chúng tôi biết rất là rõ các cái bộ trưởng rồi các cái lãnh đạo các ngành.
Làm những cái gì trong nửa nhiệm kỳ qua.
Và chúng tôi cũng mong là cái không khí chất vấn như thế này tiếp tục được phát huy.
Ngày mai, Quốc hội sẽ tiếp tục bước vào ngày thứ hai của phiên chất vấn.
Cử tri mong muốn các vị đại biểu Quốc hội trên tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm sẽ có nhiều câu hỏi sâu sắc, xây dựng để trao đổi, chất vấn chính phủ và các vị bộ trưởng.
Hiện nay nóng bỏng nhất là vấn đề lãng phí ở trong sử dụng tài sản công.
Và vấn đề đầu tư lãng phí.
Đại biểu người ta có ví dụ là một con đường ở các nước người ta làm một năm rưỡi.
Thì chúng ta làm đến 3, 4 năm.
Thì tất nhiên nó có cái nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Nhưng phải nói là phải công nhận là chúng ta quản lý kém.
Chúng ta quản lý kém từ khi chuẩn bị đầu tư, lên dự toán, giám sát thi công, rồi làm không đảm bảo chất lượng.
Hiện nay cái bức xúc lớn nhất.
Làm sao để giải quyết được cuộc sống cho nhân dân, đặc biệt là công nhân và những người làm ăn khó khăn.
Vì tình hình kinh tế của chúng ta bị tức là như vậy là cái kinh tế nước ngoài tác động.
Đặc biệt là những cái ngành như ngành giày da, ngành may mặc hoặc là bất động sản.
Thì đang là những cái ngành mà hiện nay chịu tác động một cách mạnh mẽ nhất.
Tôi sẽ nhấn mạnh vào những cái điểm mà còn hạn chế để.
Các trưởng ngành có thể là phát huy những cái mặt tích cực và hạn chế những cái mặt mà còn thiếu sót để làm tốt hơn trong những thời gian còn lại của nhiệm kỳ.
Tôi quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp.
Vấn đề thị trường là một và vấn đề tiêu thụ sản phẩm.
Người nông dân mà làm ra sản phẩm thì mong muốn là tiêu thụ như thế nào và giá cả như thế nào để đảm bảo được.
Cái tái sản xuất.
Một vấn đề nữa đấy là thị trường thì thị trường nào hiệu quả.
Hiện nay ta đang phụ thuộc vào một rất ít các cái thị trường.
Cho nên là giá cả thì thất thường và thị trường thì bất định.
Thưa quý vị, Việt Nam thì luôn tôn trọng quyền con người và đảm bảo quyền con người.
Luôn là một trong những mục tiêu hướng tới trong công cuộc xây dựng, phát triển và hội nhập của đất nước. Lấy con.